Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Cùng đoàn công tác có buổi làm việc với tỉnh Quảng Ninh.
Về kết quả thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng và Đại hội Đảng các cấp của tỉnh Quảng Ninh.
Công tác dân tộc và hoạt động của đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Ninh.
Nhấn mạnh nhiệm vụ thời gian tới, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội yêu cầu tỉnh Quảng Ninh.
Nghiêm túc triển khai công tác chuẩn bị, công tác nhân sự cho Đại hội Đảng các cấp.
Tiếp tục làm tốt công tác đào tạo bồi dưỡng cho đội ngũ cán bộ cơ sở.
Đặc biệt là đội ngũ cán bộ người dân tộc thiểu số, thực hiện nghiêm túc các bước hướng dẫn của Trung ương.
Coi trọng chất lượng, nhất là việc lựa chọn cán bộ trẻ, cán bộ nữ.
Vai trò giám sát của Hội đồng Nhân dân cần phải được tăng cường, thể hiện đúng vai trò của cơ quan quyền lực.
Cùng với đó, tiếp tục làm tốt công tác phòng chống tội phạm buôn lậu, gian lận thương mại.
Thực hiện chấn chỉnh trong công tác quản lý nhà nước, phòng chống tham nhũng, lãng phí, chăm lo nâng cao chất lượng cuộc sống của nhân dân.
Hiện tổng sản phẩm bình quân đầu người năm 2018 đạt hơn 5.000 đô la Mỹ, gấp 1,3 lần so với năm 2007.
Thu ngân sách nhà nước luôn đứng trong nhóm 5 tỉnh dẫn đầu toàn quốc.
Công tác xây dựng Đảng, hệ thống chính trị tiếp tục được đổi mới, sắp xếp tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.